Khoảng hơn 10 năm nay, trên địa bàn huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Liên tục xảy ra những vụ sụt lún nhà cửa, đường xá hay còn gọi là hố tử thần.
Vụ việc gần đây nhất là vào tháng 7 vừa qua.
Điều đáng nói là việc triển khai khắc phục những vụ vừa sụt lún này vẫn còn rất chậm trễ.
Cách đây hơn 2 tháng, căn nhà hai tầng khang trang này chỉ trong vòng 4 tiếng đồng hồ.
Đã sụt lún, mất hẳn tầng 1, nghiêng khoảng 25 độ về phía sau.
Đường kính hố sụt khoảng 12 m, sâu 4 m và gây nứt nẻ đất khu vực xung quanh.
Lo sợ cho tính mạng của cả gia đình, anh Vũ Văn Hào đã phải đi thuê nhà tạm để ở trong hoàn cảnh rất khó khăn. Hơn một năm thì tôi ở trên căn nhà này thì vợ tôi cũng phát hiện ra cái bệnh ung thư vú và hiện nay thì đang trong quá trình điều trị, đâm ra là cái việc sụt lún nhà thì nó lại xảy ra trùng với cái thời điểm mà vợ tôi bị bệnh. Thế đâm ra là tôi hiện tại thì rất là khó khăn về mặt kinh tế cũng như là cái.
Không chỉ riêng gia đình anh Hào mà hố tử thần cũng gây ra hiện tượng sụt lún, nghiêng nứt cho ba nhà bên cạnh.
Các hộ này đều phải di rời hoặc đi ở nhờ để đảm bảo an toàn.
Điều đáng nói là trên địa bàn huyện Mỹ Đức, hiện tượng sụt đất gây đổ nhà cửa, lún nứt đường giao thông được ghi nhận ngày một nhiều.
Theo thống kê từ năm 2006 đến nay, đã có ít nhất hàng chục vụ sụt lún xảy ra, khiến người dân không khỏi băn khoăn lo lắng.
Và công việc khắc phục các hố tử thần này cũng rất chậm. Bây giờ hiện nay chưa có giải pháp gì cả. Cái giải pháp mà để mà sửa chữa hoặc là san lấp là chưa có phương án gì hết.
Theo Trung tâm Kỹ thuật và Công nghệ Tài nguyên nước thuộc Trung tâm Điều tra Quản lý Tài nguyên nước Quốc gia.
Là đơn vị được Sở Tài nguyên Môi trường Hà Nội mời phối hợp khảo sát hiện tượng sụt lún tại Mỹ Đức.
Sau khi xuống khảo sát và khoan thăm dò.